Trước tình hình dịch bệnh tại phía nam tỉnh Đồng Tháp đang phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp đã tái khởi động bệnh viện giã chiến tại trường quân sự.
Đồng thời kích hoạt hai khu cách ly tập trung để tiến hành thu dung.
Theo dõi sức khỏe và điều trị các trường hợp khi cần thiết.
Bệnh viện giã chiến có sức chứa 160 giường từ cơ sở vật chất của trường quân sự tại thành phố Sa Đéc.
Bệnh viện này đang thu dung điều trị cho 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ubnd tp cũng đã tiếp nhận cơ sở.
Của trường chính trị tỉnh và cơ sở số 1 trường cao đẳng cộng đồng.
Để kích hoạt trở thành hai khu cách ly tập trung có sức chứa khoảng 500 người, tiến hành cách ly các trường hợp F1.
Hiện nay qua đánh giá dịch tễ, thành phố Sa Đéc có nguy cơ rất cao về yếu tố lây nhiễm.
Do vậy, sau khi hai khu cách ly tập trung được kích hoạt.
Cơ quan chức năng sẽ khẩn trương điều tra dịch tễ.
Truy vết và tiến hành đưa đi cách ly để sớm khống chế các ổ dịch.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai áp dụng quy định.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương phải có giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính mới được vào địa phương.
Tuy nhiên, nhiều lái xe đã không kịp chuẩn bị giấy thông hành này.
Vào đúng 0 giờ ngày hôm nay ngày 5 tháng 7, lực lượng chức năng ở 22 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại các cửa ngõ của tỉnh Đồng Nai đồng loạt thực hiện việc kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính SARS cov hai.
Của các tài xế đến từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Trong số các phương tiện qua chốt chỉ có khoảng 50% có giấy xét nghiệm âm tính.
Những người còn lại bị buộc phải quay đầu xe.
Tuy nhiên theo ghi nhận, do lực lượng tại chốt quá mỏng, chỉ có 5 thành viên.
Hơn nữa chốt chỉ chặn ở một chiều đường nên có nhiều xe máy đã cố tình chạy ngược chiều.
Để tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Trong khi đó tại Phú Yên, đoàn công tác của Công an tỉnh Phú Yên đã đi kiểm tra.
Các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Tại các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Lãnh đạo công an tỉnh Phú Yên đã ghi nhận đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực.
Của các cán bộ chiến sĩ, công an, quân đội, y tế và các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ.
Đồng thời động viên các tổ công tác tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Vì vậy công tác khử khuẩn, kiểm soát người ra vào tại các khu cách ly là rất quan trọng.
Góp phần chủ động trong việc kiểm soát nguồn lây nhiễm.
Lãnh đạo công an tỉnh cũng chỉ đạo lực lượng công an tiếp tục phòng ngừa, phát hiện.
Đấu tranh xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Các loại tội phạm, các trường hợp thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Trong khi cả nước đồng lòng chung sức quyết tâm phòng chống dịch bệnh.
Thì có một số cá nhân tổ chức đã có những hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Kiên quyết không để những vi phạm ảnh hưởng đến những nỗ lực của cả cộng đồng.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tập trung lực lượng xử lý nghiêm đối với những trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dạng sáng ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành kiểm tra khách sạn Bảo Long, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an phát hiện 20 thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Toàn bộ đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy sau khi kiểm tra nhanh.
Trước đó, công an các huyện Hiệp Đức, Thăng Bình, Quế Sơn cũng liên tiếp phát hiện.
Lập biên bản xử lý đối với nhiều cơ sở kinh doanh karaoke lén lút mở cửa hoạt động.
Lập biên bản đối với nhiều thanh niên dương tính với ma túy tại các cơ sở này.
Chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke.
Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là.
Chuyển sang là thuê các cơ sở lưu trú, các nhà nghỉ khách sạn.
Thậm chí thuê các căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác.
Nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính gian đe, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân, tổ chức trong công tác này.
Từ ngày 1 tháng 5 đến nay, Công an Quảng Nam đã phát hiện 446 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh, phạt hơn 630 triệu đồng.
Trong đó có 422 trường hợp không đeo khẩu trang và hàng chục cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Qua quan sát thì số người ý thức chấp hành công tác phòng chống dịch bệnh hạn chế.
Phần lớn là thanh thiếu niên là rất hạn chế, nên đối tượng cần tập trung tuyên truyền, nhắc nhở.
Công an thành phố quan tâm đối với.
Thanh thiếu niên. Và cùng với tuyên truyền thì công an thành phố cũng đã tích cực phối hợp.
Các ngành lập biên bản xử lý, qua đó cũng góp phần nhắc nhở, chấn chỉnh.
Việc chấp hành quy định đeo khẩu trang trong phòng chống dịch bệnh Covid.
Cũng như áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Đối với các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện thì phải chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật, đồng thời phải phối hợp với cơ quan chức năng không để các đối tượng.
Vào trong cơ sở.
Doanh của mình lợi dụng để hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy. Ngoài cái việc bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật thì lực lượng chức năng nếu mà phát hiện có sự tái phạm thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh hoặc là sẽ thu hồi cái giấy phép về an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh nếu cố tình vi phạm. Nhằm nâng cao nữa hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID trên địa bàn.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm soát tại các chốt, các đơn vị nghiệp vụ cùng công an địa phương.
Đẩy mạnh việc nắm địa bàn.
Kịp thời phát hiện và xử lý đối với hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tuyệt đối không chủ quan.
Mục tiêu cao nhất là tạo được sự răn đe, kêu gọi cộng đồng cùng chung tay giữ an ninh an toàn trước dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 2 ngày nữa, tức là vào ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 7 năm 2021.
Đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ chính thức diễn ra.
Và hiện nay toàn thành phố Hà Nội có trên 100.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Chiếm tới 1 phần 10 tổng số thí sinh đăng ký dự thi của.
Nước. Do kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy mà thành phố Hà Nội đã huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Người dân cho công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi với quyết tâm đảm bảo an toàn.
Ở mức cao nhất cho thí sinh cũng như là những người tham gia.
Một buổi diễn tập triển khai phương án cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại quận Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Với 12 tình huống giả định có thể xảy ra trong 2 ngày diễn ra kỳ thi trung học phổ thông.
Như việc phát hiện thí sinh bị ho, sốt, có biểu hiện nghi nhiễm covid.
Tất cả các giả thiết đều được đưa ra để đảm bảo cho kỳ thi được diễn ra an toàn, thuận lợi. Chúng tôi cũng chuẩn bị các cái lực lượng hỗ trợ để hướng dẫn thí sinh cũng như là những người làm nhiệm vụ.
Vào điểm thi đảm bảo công tác phòng dịch, thực hiện giãn khoảng cách, đeo khẩu trang và những cái yêu cầu khác của ngành y tế để đảm bảo đúng quy định. Với vai trò là đơn vị tham mưu về mặt chuyên môn trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Đảm bảo an toàn trong công tác thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện tốt đầy đủ các cái tình huống giả định.
Khi có những thí sinh có biểu hiện ho, sốt, khó thở và nghi ngờ Covid-19.
Theo các cấp độ khác nhau.
Là một trong ba lực lượng quan trọng góp phần vào thành công chung của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các đơn vị.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở tất cả các điểm thi.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý những trường hợp có dấu hiệu gian lận trong thi cử.
Công tác phân luồng đảm bảo an ninh trật tự ở cả vòng trong và ngoài khu vực tổ chức thi.
Mỗi một điểm thi thì đều có 3 lớp bảo vệ.
Bên trong thì có các đồng chí cán bộ.
An ninh sẽ trực 24/24.
Bên ngoài cổng thì cũng có một chốt để phối hợp cùng các lực lượng khác.
Để phân luồng, giãn cách trong quá trình các cháu thí sinh đi vào khu vực thi.
Và cái lớp bên ngoài cùng tại các cái tuyến đường.
Chúng tôi cũng bố trí tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Đảm bảo không gây ách tắc giao thông.
Bên cạnh đó, trước diễn biến dịch covid mười chín phức tạp.
Công an tp Hà Nội đã phối hợp với nhà trường.
Thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch.
Phân luồng đảm bảo giãn cách, đo nhiệt độ, sát khuẩn tay trước khi vào phòng thi.
Tránh ảnh hưởng xấu tới việc tổ chức các hoạt động của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong thời gian tình hình dịch bệnh Covid cũng đang diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên.
Lực lượng công an quận chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các đơn vị chức năng như phòng y tế.
Trung tâm y tế, phòng giáo dục.
Ủy ban nhân dân các phường tổ chức tuyên truyền cho quần chúng nhân dân.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid.
Tổ chức nhắc nhở cán bộ, nhân viên và phụ huynh học sinh trước cổng trường.
Đảm bảo giãn cách và đeo khẩu trang đúng theo quy định.
Đến nay, mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như công tác phòng chống dịch cho kỳ thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được các lực lượng triển khai nghiêm túc với quyết tâm đảm bảo kỳ thi.
Trung học phổ thông năm 2021 diễn ra vào ngày bảy và mùng 8 tháng 7 được an toàn, đúng quy chế.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hiện nay ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 123,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
dự báo trong ngày hôm nay tâm áp thấp nhiệt đới
ở vùng hai mươi bốn h tới áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây tây bắc
Mỗi giờ đi được 25 ba mươi km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 h ngày mai ngày 6 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 130 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão trên vùng biển Đông Bắc của Bắc Biển Đông.
Vào đêm ngày hôm qua rạng sáng nay, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đã gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Trận mưa đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ, do mưa đá quá to, do mưa quá to với thời gian ngắn.
Nước tiêu thoát không kịp dâng cao tràn vào hàng chục hộ gia đình.
Với độ sâu từ 15 cho đến 35 cm.
Đặc biệt trên đường Lê Thanh, thành phố Lào Cai, nước mưa ngập sâu từ 50 đến 80 cm.
Có điểm trên 80 cm gây ra nhiều thiệt hại về tài sản cho người dân.
Hiện nay các địa phương vẫn đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
Ngay sau khi mưa lớn xảy ra, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cùng với người dân.
Đã nhanh chóng khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Hỗ trợ nhân dân dọn dẹp nhà cửa nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Dự báo đêm nay ngày 5 tháng 7, rãnh áp thấp và vùng hội tụ gió trên cao.
Vẫn tồn tại gây ra mưa, mưa rào và rông trên diện rộng, có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Do đó người dân cần chủ động đề phòng lũ quét, sạt lở đất đá.
Các vùng trũng thấp đề phòng ngập úng tiếp tục xảy ra.
Để chủ động ứng phó với diễn biến vùng áp thấp và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung bảo đảm vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ, ứng phó tác nghiệp tại thực địa.
Và ứng phó giúp nhân dân trong thiên tai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán người dân đến nơi an toàn, bảo đảm an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.

Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật các tin tức trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 7.
Trong lúc chở nhau bằng xe máy trên đường Bến Phú Định.
Thì một người đàn ông ngồi phía sau bất ngờ nhảy xuống xe.
Rồi lao xuống kênh Bến Phú Định, phường 16, quận 8, tp hcm.
Khoảng 4 giờ 40 phút, anh Lương Anh Tuấn sinh năm 1997.
Chở ông Huỳnh Tuấn Hải sinh năm 1967 đi khám bệnh.
Trên đường đi đến trước số nhà số 3 Bến Phú Định, phường 16, quận 8.
Thì nhảy xuống xe lao xuống kênh rồi chìm và mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 8.
Đã phối hợp với công an phường 16 quận 8 nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ để tìm kiếm người mất tích.
Sau khoảng một tiếng lặn mò, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Được biết nạn nhân này có hộ khẩu thường trú tại một địa chỉ.
Trên đường Lê Quang Sung, phường 6, quận 8, tp hcm.
Một nhóm đối tượng dùng xe máy cày sang gạt và lấn chiếm đất rừng.
Tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A bị lực lượng chức năng phường 4.
Thành phố Đà Lạt phát hiện ngăn cản thì quay lại chống đối hành hung người thi hành công vụ.
Ngày 5 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp.
Đối tượng hành hung Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt khi đang xử lý vụ việc.
San gạt lấn chiếm đất rừng tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A.
Theo đó, công an thành phố Đà Lạt đã quyết định bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Hoàng, 43 tuổi, hiện ngụ tại phường 6 thành phố Đà Lạt.
Để điều tra hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Theo thông tin từ Công an thành phố Đà Lạt, vào trưa ngày 2 tháng 7.
Sau khi tiếp nhận tin báo từ kiểm lâm viên địa bàn về vụ việc sang gạt lấn chiếm đất rừng phòng hộ.
Tại lô B khoảng 4, tiểu khu 157A, ông Nguyễn Thành Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 4.
Đã xin ý kiến chỉ đạo của chủ tịch và cùng cán bộ phường phối hợp với ban quản lý rừng Lâm Viên.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, đoàn liên ngành đã bắt quả tang ông Bùi Văn Tiến, người được ông Chế Quang Quý thuê.
Đang sử dụng một máy cày sang ủi lấn chiếm đất lâm nghiệp với diện tích 90 m hai.
Đoàn làm việc đã yêu cầu ông Tiến dừng tác động trên đất lấn chiếm và đưa phương tiện ra khỏi vị trí vi phạm.
Nhưng ông Tiến không chấp hành, bỏ đi nơi khác.
Trong quá trình di chuyển phương tiện làm máy cày ra ngoài, ông Chế Quang Quý cùng hai người khác.
Tay cầm tuyếp sắt xuất hiện, gây cản trở ngăn chặn chống đối và có hành vi xúc phạm đoàn liên ngành.
Ngày 5 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Như Ngọc.
Sinh năm 1990 và Vương Đình Hải, sinh năm 1991, cùng ngụ phường 5 quận 8 tp hcm.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 28 tháng 6.
Trên địa bàn huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An liên tiếp xảy ra hai vụ trộm nóng xe mô tô.
Với phương thức thủ đoạn lợi dụng sơ hở của người dân để lấy trộm tài sản.
Nhận được tin báo của người dân, ban chỉ huy công an huyện Cần Giuộc đã chỉ đạo lực lượng tiến hành.
Truy xét đối tượng. Đến 14 h 50 phút ngày 30 tháng 6, lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm.
Công an huyện Cần Giuộc phối hợp đội dân phòng Honda khách phòng chống tội phạm số 2.
Phát hiện đối tượng Ngọc và Hải đi trên xe mô tô biển số 59L1 64414 lưu thông trên đường quốc lộ 50.
Có đặc điểm nhận dạng giống như đặc điểm của hai đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe mô tô trước đó.
Khi thấy lực lượng tuần tra, Ngọc chở Hải tăng ga bỏ chạy.
Đến đoạn đường thuộc khu phố Hòa Thuận 2 thị trấn Cần Giuộc thì bị tổ công tác bắt giữ cùng phương tiện gây án.
Tại cơ quan công an, Ngọc và Hải đều thừa nhận vào trưa ngày 30 tháng 6.
Khi cả hai đang trên đường tìm kiếm tài sản của người dân để lấy trộm.
Thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện bắt giữ.
Ngoài ra cả hai đối tượng còn khai nhận cùng nhau thực hiện hai vụ trộm xe mô tô.
Tại ấp Thuận Đông, xã Thuận Thành, huyện Cần Duộc vào ngày 25 tháng 6.
Và ấp Nam xã Đông Thạnh, huyện Cần Giuộc vào ngày 28 tháng 6.
Sau đó Ngọc và Hải lấy hai xe mô tô vừa trộm đem bán được 11 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Kính thưa quý vị, những ngày qua khi bệnh viện đa.
Khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp bị phong tỏa bởi vì nơi đây phát hiện.
Hàng loạt ca dương tính Covid-19.
Hiện tại là khoảng 1.300 người gồm nhân viên y tế, người bệnh, thân nhân người bệnh.
Đều phải ở lại trong bệnh viện.
Và tất cả mọi người ở bên ngoài đều phải dồn lực để hỗ trợ và tiếp tế.
Từ vật tư y tế đến nhu yếu phẩm, cùng nhau góp công góp cho hàng ngày chế biến thức ăn.
Và cung cấp hơn 1.300 suất ăn miễn phí cho bệnh viện.
Với mong muốn là tiếp thêm tinh thần để họ sớm vượt qua những khó khăn.
Trong thời gian này.
Những ngày này, nhà hàng sinh thái Hương Quê ở xã Tân Phú Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp trở thành nơi chuẩn bị bữa ăn chiều.
Để cung cấp miễn phí cho Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Người khởi xướng hoạt động này là chị Nguyễn Thị Thanh Hương.
Chủ nhà hàng cùng người đồng hành là chị Tạ Thu Thủy.
và các chị em trong câu lạc bộ Bến Yêu Thương Sa Đéc chung tay thực hiện.
Mỗi ngày là thay đổi một món ăn, món ăn thì mình làm cho đủ dinh dưỡng.
Để bác sĩ ăn có sức khỏe cùng mạnh thường quân.
Ủng hộ tinh thần, rồi chị em góp sức và những mạnh thường quân ủng hộ tiền.
Để cho chị có thêm động lực để chị làm.
Việc mua thịt rau củ quả trái cây được chị Thanh Hương chuẩn bị từ sáng sớm.
Đến công đoạn sơ chế, các chị em và nhà hảo tâm phân công nhau thực hiện.
Tất cả đều chăm chú khẩn trương nơi gian bếp, luôn đỏ lửa yêu thương.
Sau khi hoàn thành, những món ăn được phân chia thành những hộp nhỏ cẩn thận.
Có nhân viên y tế đến kiểm nghiệm thức ăn và lưu mẫu theo quy định.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đều đặn 16 giờ hàng ngày, những suất ăn chiều nóng hổi đơn sơ giản dị.
Nhưng đầy nghĩa tình được chuyển đến cửa bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Và nhanh chóng được nhân viên bệnh viện tiếp nhận phân phát cho từng khoa phòng.
Tất cả là ở đây là ai cũng là đồng tâm hiệp lực để là đến đây để ủng hộ.
Cái công việc của mấy bệnh nhân, bác sĩ đồ này kia nọ thì người ta còn quan trọng hơn.
Còn mình thì chỉ bỏ công chút đỉnh thôi để phục vụ.
Mình làm ở đây thì mình cũng luôn luôn cầu nguyện cho ơn trên.
Để phù hộ.
Cho cơn dịch nó lúc nào nó cũng mau đẩy lùi để cho mọi người làm ăn được.
Trung bình mỗi ngày để nấu 1.300 suất ăn mặn và 40 suất ăn chay.
Cần đến chi phí khoảng từ 25 đến 30 triệu đồng.
Ngoài tự bỏ tiền túi, chị Thanh Hương và chị Thu Thủy.
Còn nhận được sự ủng hộ chi phí trên 60 triệu đồng của nhiều nhà hảo tâm.
Nhờ đó có thêm chi phí để trang trải cho những bữa ăn.
Không những góp sức chi phí để nấu những bữa ăn dinh dưỡng.
Hàng trăm bộ đồ bảo hộ y tế, nước súc miệng, khẩu trang.
Nước suối, mì ăn liền.
Được các chị hỗ trợ ứng cứu kịp thời.
Đáp ứng nhu cầu của những ngày bệnh viện bị phong tỏa.

Lúc này y bác sĩ rất là thấy thương lắm em ơi.
Cả ngày lẫn đêm và thức trắng để lo cho bệnh nhân của mình.
Bệnh viện Sa Đéc có báo là hiện tại giờ đang thiếu nước uống.
Cô Phương Thanh là góp 300 thùng nước suối và khẩu trang.
Nước súc miệng, thùng mì ly á, thêm chị nữa là ủng hộ 50 thùng nước suối.
Và thêm 31 triệu 500 để mua thêm cái phun thuốc khuẩn để xịt mỗi ngày.
Mình thấy cái đó cũng là một cái động lực để hỗ trợ cho các chiến sĩ, cán bộ, rồi y bác sĩ.
Có một cái niềm tin để vượt qua cái đại dịch này.
Mỗi ngày qua đi, hàng ngàn suất ăn được trao đến tận tay các chiến sĩ và bệnh nhân nơi tiền tuyến.
Họ đang chiến đấu từng giờ với dịch bệnh Covid 19.
Những suất ăn và lời động viên chính là sức mạnh tinh thần để mọi người cùng đẩy lùi dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất lớn đến ngành du lịch của tỉnh Kiên Giang.
Ở đảo Phú Quốc, hơn 90% doanh nghiệp phải tạm ngưng hoạt động.
Hoặc là hoạt động cầm chừng.
Mới đây thì Bộ Chính trị đã đồng ý để Phú Quốc thí điểm đón khách quốc tế đã tiêm vaccine.
Và đón nhận thông tin này thì nhiều doanh nghiệp rất vui mừng và kỳ vọng ngành du lịch sẽ được hồi phục.
Hơn 2 năm qua, resort này chỉ hoạt động cầm chừng.
Số tiền để duy trì hoạt động lên đến 20 tỷ.
Thông tin chính phủ đồng ý thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc thông qua hộ chiếu vaccine.
Doanh nghiệp này rất phấn khởi.
Doanh nghiệp của chúng tôi thì cũng có cái chuẩn bị.
Như là chúng tôi phải ký kết với các cái lữ hành quốc tế, đào tạo lại nhân viên.
Rồi chúng tôi nâng cấp lại phòng.
Phú Quốc là thành phố biển đảo đầu tiên của Việt Nam.
Do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, từ năm 2020, lượng khách du lịch năm 2020 giảm 30,6% so với cùng kỳ.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lượng khách giảm rất sâu trên 95.
Việc Bộ Chính trị cho thí điểm đón khách du lịch quốc tế đã tiêm vaccine là tin vui cho người dân trên đảo.
Mở cửa đón du khách quốc tế thì thật sự mình rất là mừng.
Thứ nhất á, là làm phát triển lại cái kinh tế.
Thứ hai nữa là thúc đẩy cho tất cả các cái ngành nghề ở địa phương ngày càng phát triển.
Để chuẩn bị cho việc mở cửa đón khách quốc tế.
Ubnd tỉnh Kiên Giang đã yêu cầu các ngành hoàn thiện quy trình kiểm tra và quản lý du khách.
Đầu tiên sẽ thí điểm đón khách du lịch Nga theo mô hình du lịch cách ly khép kín.
Thông qua các chuyến bay thuê bao nghỉ tại một địa điểm.
Sẽ có cái hướng dẫn khách và thực hiện cái công tác phòng chống dịch.
Sẽ có một cái quy định cụ thể của ngành y tế trên tinh thần là phải chích đủ hai liều vaccine.
Và khi đến Phú Quốc thì cũng phải kiểm tra hay là test nhanh.
Theo chủ trương của Bộ Chính trị, Phú Quốc sẽ được thí điểm đón khách du lịch có hộ chiếu vaccine.
Sau khi đón khách Nga, chính phủ sẽ có đánh giá và kết luận chính thức.
Về việc có tiếp tục đón khách du lịch từ các nước đã tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín hay không.